Kính chào quý vị khán giả. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky ngày hôm qua đã điện đàm với Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC để thảo luận về việc nước này gia nhập Liên minh châu Âu EU.
Trong cuộc điện đàm, Tổng thống Ukraine bày tỏ hy vọng việc xin gia nhập EU của nước này sẽ đạt được tiến triển trong những tháng tới.
Cùng ngày, Phó Chánh Văn phòng Tổng thống Ukraine khẳng định Kiev sẽ không từ bỏ nỗ lực gia nhập EU để đổi lại một sự thỏa hiệp với Nga như là một phần trong thỏa thuận với Nga chấm dứt cuộc xung đột hiện nay.
Liên quan cuộc đàm phán với phía Nga, quan chức Kiev đánh giá các thương lượng song phương đang diễn ra nhưng vẫn còn nhiều khó khăn ở phía trước.